Trong thời gian vừa qua, với sự ra quân quyết liệt của các lực lượng chức năng, tình hình vi phạm về tải trọng cơ bản đã còn khá ít.
Tuy nhiên thì khi vắng bóng lực lượng chức năng, đâu đó vẫn còn xuất hiện một số trường hợp vi phạm.
Những vi phạm này chủ yếu là các phương tiện chở vật liệu xây dựng.
Để xử lý triệt để tình trạng ô tô quá khổ quá tải, cơi nới thành thùng lưu thông trên địa bàn.
Thì mới đây Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã thành lập các tổ công tác đặc biệt.
Lực lượng này làm nhiệm vụ được quán triệt tinh thần cương quyết xử lý vi phạm.
Không có ngoại lệ trong việc xử lý xe quá khổ quá tải, cơi nới thành thùng.
Và để hiểu rõ hơn về hoạt động của các tổ công tác này.
Thì mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện giao thông dưới đây của chúng tôi.
21 giờ tại tuyến đường giáp danh giữa thành phố Hà Nội và tỉnh Vĩnh Phúc.
Tổ công tác thì chúng tôi là thực hiện kế hoạch 68 là xử lý xe quá khổ và cân trọng tải là lưu động.
Trong toàn thành phố Hà Nội.
Chúng tôi sẽ đi quanh địa bàn gồm 30 quận huyện và thị xã xử lý.
Phát hiện những trường hợp xe quá tải, quá khổ là chúng tôi sẽ kiểm tra và trực tiếp cân tại chỗ.
Để xử lý nếu họ quá khổ hoặc họ quá tải.
Nếu tổ công tác mà dừng đỗ tại một điểm.
Thì sẽ là không phát hiện được xe quá khổ quá tải.
Vì lý do là nhiều các cái chủ phương tiện vận tải họ sẽ đi theo tổ công tác.
Và sẽ báo cho các cái xe mà chở quá khổ quá tải là đi hướng khác.
Chính vì thế nên chúng tôi phải tuần tra lưu động liên tục quanh cả ngày lẫn như là cả buổi đêm nữa.
Để cố gắng để phát hiện, để xử lý xe quá khổ quá tải trong địa bàn thành phố Hà Nội.
hai mươi ba h tại tuyến đường d
Thuộc xã Vĩnh Ngọc, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Sau một thời gian tuần tra, lực lượng chức năng đã phát hiện xe tải có dấu hiệu vi phạm.
Nên yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra.
Sau những phút đầu bất ngờ, ngập ngừng gọi điện thoại cho người thân.
Lái xe cũng đã hợp tác với lực lượng chức năng.
Nhưng có lẽ một điểm chung của những lái xe này là rất hiếm khi đầy đủ các loại giấy tờ liên quan đến phương tiện.
Qua quá trình làm việc thì lái xe mới xuất trình được.
Giấy phép lái xe, sổ đăng kiểm.
Còn hiện tại là chưa còn một giấy tờ khác, anh em vẫn đang đợi làm việc.
Qua tem phù hiệu vận tải thì là hộ kinh doanh cá nhân.
Qua kiểm tra nhanh tại chỗ, lực lượng cảnh sát giao thông đã yêu cầu phương tiện di chuyển.
Ra địa điểm thích hợp để cân tải trọng tại chỗ.
Tiến hành cân lưu động, kết quả cho thấy xe ô tô trên vượt quá tải trọng cho phép đến 140.
Điều đáng nói, tài xế cho biết mình chỉ là người lái thuê.
Nên sau khi nhận phương tiện đi lấy hàng thì không biết người lái máy xúc múc bao nhiêu đất lên thùng.
Và có bị quá tải hay không.
Không, chắc là tí nó dính ở dưới đáy thùng thôi.
Mình chở đất đi đâu đây anh?
Em chưa biết được, hôm nay em vừa mới nhận xe xong đây.
Em xúc ở dưới bãi kia nhưng mà em vừa mới giao xe xong em nhận thì chưa biết là báo lên kỳ đâu.
Cứ chạy không trên đê đấy thôi à? Dạ. Thế là

Bằng bủng giờ lập như thế thì bọn em thì làm sao mà chạy được nữa.
Lại phải nghỉ ở nhà thôi chứ không có bằng sao dám chạy. 7,5.
Triệu đồng cho lái xe, còn chủ xe lên tới 17 triệu đồng.
Một số tiền phạt hành chính không hề nhẹ với các lỗi vi phạm về quá tải trọng.
Nhưng những vi phạm vẫn cứ xuất hiện.
Và cũng nảy sinh thêm một số loại hình vi phạm mới tinh vi hơn, khó phát hiện xử lý hơn.
Thì trước mắt thì mình sẽ tiếp nhận cái sự việc do công an thành phố bàn giao lại cho mình.
Bằng gồm tất cả các loại giấy tờ liên quan đến lái xe và phương tiện.
Để mình qua đó mình sẽ làm việc với lái xe.
Để sau đó thì mình sẽ tiến hành lập biên bản theo đúng thủ tục.
Trong quá trình thì mình vẫn tuần tra lưu động trên các tuyến.
Theo báo cáo đề xuất 94 của Công an huyện Đông Anh.
Về xử lý trên các tuyến đê.
Sau gần một tuần ra quân.
Các tổ công tác đặc biệt đã xử lý không ít trường hợp xe quá khổ quá tải, cơi nới thành thùng hàng.
Đáng chú ý, có không ít tài xế thường lựa chọn thời gian nửa đêm.
Vì nghĩ lúc này trời tối, khó quan sát nên có thể tránh được lực lượng cảnh sát giao thông.
Thời gian tới, các tổ công tác sẽ tiếp tục được duy trì.
Thường xuyên thay đổi địa bàn, phương thức tuần tra kiểm soát.
Đồng thời gắn trách nhiệm các đội địa bàn trong công tác duy trì, xử lý vi phạm xe quá tải.